Nữa. Ông ấy đã rất nỗ lực trong việc chống dịch COVID-19. Gần đây trông ông ấy rất mệt mỏi. Thật không may. Ngay sau thông tin về việc Thủ tướng Abe từ chức, Chủ tịch Hội đồng Chính sách của đảng LDP Fumio Kishida tuyên bố sẽ ra tranh cử chức chủ tịch đảng.
Trước đó ngày 24 tháng 8, Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo đánh dấu ngày cầm quyền thứ 2799 liên tiếp, thời gian cầm quyền không gián đoạn lâu nhất trong lịch sử Nhật Bản.
Trong suốt 7 năm 8 tháng ông Abe tại nhiệm, với tư cách thủ tướng, ông đã có nhiều công hiến cho hoạt động tăng cường hoạt động ngoại giao, đặc biệt là tăng cường quan hệ đồng minh Nhật Mỹ.
Ông cũng đóng góp nhiều cho việc phục hồi nền kinh tế Nhật Bản. Do đó, làm sao để có thể kế thừa thành tựu và tư duy của ông Abe là một điều mà nhiều người mong muốn.
Phủ Tổng thống Hàn Quốc hôm nay thông báo Tổng thống Moon Jae-in đã đề cử tướng Suh Guk thay thế ông Jeong Kyeong-doo trở thành Bộ trưởng Quốc phòng của nước này.
Tướng Suga sẽ phải tham gia một phiên điều trần trước Quốc hội để được thông qua và chính thức đảm nhiệm vị trí.
Sinh năm 1963 tại Gwangju, cách thủ đô Seoul 270 km về phía nam.
This reshuffle will ramp up efforts to achieve the Korean Peninsula's denuclearization and maintain strong military Tướng Suguk tốt nghiệp Viện Quân sự Hàn Quốc năm 1985. Ông từng phục vụ trong Bộ Chỉ huy Liên quân Mỹ-Hàn từ năm 2011 đến năm 2014.
Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed, ông Jerome Powell đã công bố chiến lược chính sách tiền tệ mới vào ngày hôm qua.
Trong chiến lược mới, Fed cam kết giải quyết thiếu sót trong mục tiêu bao trùm về lao động.
Cơ quan này cũng nhắm đến mục tiêu lạm phát trung bình 2%, tức là sau thời kỳ lạm phát quá thấp sẽ được bù đắp bằng các nỗ lực đẩy lạm phát lên trên 2%.
Sau đó. Chiến lược chính sách mới của ông Powell được thiết kế trong bối cảnh lạm phát yếu, lãi suất thấp và tăng trưởng chậm được dự báo kéo dài.
Việc này khiến thị trường lao động trở thành ưu tiên hàng đầu.
Thưa quý vị, vào buổi tối cuối cùng tại Đại hội Toàn quốc của Đảng Cộng Hòa, Tổng.
Đã có bài phát biểu chính thức tiếp nhận đề cử trở thành đại diện đảng chạy đua vào Nhà Trắng trong cuộc bầu cử tháng 11 tới.
4 năm qua, trong lĩnh vực chính sách đối ngoại, Tổng thống Trump đã thực hiện được một số cam kết nổi bật nhất mà ông đưa ra khi vận động tranh cử vào năm 2020.
Tuy nhiên thì hiện vẫn còn nhiều cam kết mà ông chưa thực hiện được.
Năm 2016, Tổng thống Donald Trump bước vào Nhà Trắng với lời hứa ông sẽ là một tổng thống khác biệt với các đời tiền nhiệm.
Và chính sách đối ngoại của ông trong nhiệm kỳ vừa rồi phần nào.
Chứng tỏ điều này. Tổng thống Donald Trump đã thực hiện đúng các cam kết tranh cử của ông, chẳng hạn như đánh giá lại mối quan hệ giữa Mỹ và NATO.
Từ bỏ thỏa thuận hạt nhân với Iran và rút quân đội Mỹ ra khỏi các cuộc chiến tranh bất tận ở Trung Đông.
Tổng thống Mỹ từng phát biểu nước Mỹ không nên gánh chi phí quân sự của các đồng minh NATO.
Và thực tế chính quyền của ông đã liên tục gây sức ép lên các nước NATO, yêu cầu họ chi ít nhất 2% tổng sản phẩm quốc nội cho chi tiêu quốc phòng.
Trong năm nay, ông quyết định cắt giảm binh sĩ đồn trú tại Đức.
Cáo buộc Berlin đang lợi dụng Mỹ và không hoàn thành nghĩa vụ đối với NATO.
Đã có những nỗ lực từ phía Tổng thống Trump nhằm cải thiện quan hệ Nga-Mỹ.
Cả ông và Tổng thống Putin đều nhất trí rằng cải thiện quan hệ song phương sẽ mang lại lợi ích không chỉ cho Nga và Mỹ mà còn cho cả thế giới.
Tuy nhiên, đàm phán về kiểm soát vũ khí hạt nhân Nga-Mỹ chưa có tiến triển khi Trung Quốc không đồng ý tham gia.
Tổng thống Mỹ cũng đã dứt khoát rút khỏi thỏa thuận hạt nhân mà Iran đã ký với các cường quốc năm 2015.
Đồng thời gây áp lực tối đa nhằm cắt đứt các nguồn thu nhập của Tehran.
Tuy vậy, Washington hiện vẫn chưa thể thay đổi được thái độ của nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Và cũng chưa đưa được Tehran quay trở lại bàn đàm phán.
Thay vào đó, sự căng thẳng trong quan hệ giữa hai quốc gia liên tục leo thang.
Cách ứng xử với Trung Quốc cũng là một trọng tâm đối ngoại của Tổng thống Donald Trump.
Sau gần 2 năm phát động chiến tranh thương mại với nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Washington và Bắc Kinh đã áp thuế ăn miếng trả miếng đối với hàng trăm tỷ đô la giá trị hàng hóa của nhau.
Cho đến giờ hai bên mới đạt được giai đoạn 1 của một thỏa thuận thương mại.
Mối quan hệ song phương tiếp tục đi xuống với những động thái cấm cửa Huawei và TikTok khỏi thị trường Mỹ.
Mỹ cũng đã đóng cửa lãnh sự quán Trung Quốc tại Houston.
Tại khu vực Trung Đông, Tổng thống Trump đã chuyển đại sứ quán Mỹ ở Israel tới Jerusalem.
Động thái này đã vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của thế giới Ả Rập.
Nhưng lại nhận được sự tán dương từ phía Israel và những nước ủng hộ.
Kế hoạch hòa bình Trung Đông của ông Donald Trump bị người Palestine phản đối.
Vì cho phép Israel duy trì các khu định cư tại bờ Tây.
Tuy vậy, nó cũng nhận được ý kiến tích cực từ phía một số quốc gia Ả Rập.
And supports the economic aspirations. Rõ ràng là kế hoạch hòa bình Trung Đông không thành công trong việc cải thiện quan hệ Israel-Palestine.
Nó giống như là động thái kéo các quốc gia Ả Rập khác xích lại gần Israel thì đúng hơn. To move toward Arab states making peace with Israel. So But not everyone is satisfied.
Việc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Bình thường hóa quan hệ với Israel trong thỏa thuận do Mỹ làm trung gian trong tháng vừa rồi.
Được xem như một chiến thắng trong chính sách đối ngoại của Tổng thống Donald Trump.
Ở thời điểm ông đang bị ứng cử viên Joe Biden của Đảng Dân Chủ vượt mặt trong các cuộc thăm dò dư luận.
Chính phủ Indonesia vừa cho biết đang có kế hoạch cung cấp vaccine ngừa COVID-19 miễn phí.
Cho người dân vào năm 2021 và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công ty công nghệ sinh học Sinovac của Trung Quốc đã cam kết cung cấp tới 50 triệu liều vaccine.
COVID-19 cho chính phủ Indonesia trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021.
Indonesia rất muốn đảm bảo cung cấp vaccine COVID-19 cho 260 triệu người dân và tự phát.
Triển vaccine của nước mình. Hiện Indonesia đã ghi nhận trên 162.800 trường hợp nhiễm COVID-19.
Trong đó hơn 7.000 người đã tử vong, con số thiệt mạng do dịch bệnh này cao nhất ở Đông Nam Á.
Trước đó, Tổng thống Indonesia Joko Widodo cho biết nước này sẽ có 290 triệu liều.
Vaccine ngừa COVID-19 vào cuối năm 2021. Tổng Giám đốc Tổ chức Văn hóa.
Giáo dục và Khoa học của Liên Hợp Quốc UNESCO, bà Andrew Azoulay vừa đưa ra lời kêu gọi cộng đồng.
Quốc tế gây quỹ để hỗ trợ việc khôi phục các trường học, các tòa nhà di sản lịch sử.
Bảo tàng và nền kinh tế vốn bị tàn phá nặng nề trong vụ nổ làm rung chuyển thủ đô Beirut của.
Liban hồi đầu tháng này. UNESCO nhấn mạnh tổ chức này cam kết.
Áp dụng các tiêu chuẩn quản lý và chuyên môn cao nhất trong việc hỗ trợ Liban phục hồi giáo.
Dục văn hóa. Đồng thời, tổ chức này vận động cộng đồng quốc tế và hỗ trợ việc phục hồi của thành.
Phố về văn hóa, di sản và giáo dục. Trong tình hình dịch bệnh hoành hành như
Hiện nay thì những buổi tiệc tùng hay lễ kỷ niệm được hạn chế tối đa để vừa chấp hành được quy.
Định giãn cách xã hội, vừa được gặp gỡ và thăm hỏi người thân và các em bé mới sinh. Mới đây thì một.
Công ty ở Mexico đã cho ra đời ý tưởng biến những chiếc xe tải thành những cabin bằng kính.
Di động để các gia đình giới thiệu em bé mới sinh của họ với mọi người. Cặp vợ chồng này đang giới.
Thiệu em bé của họ với gia đình, bạn bè và người thân. Do dịch Covid-19, cặp đôi đã tổ chức buổi.
Lễ trong một cabin di động bằng kính. Những người tham gia sẽ đứng ở ngoài và quan sát em bé để.
Đảm bảo an toàn cho đứa trẻ và cả những người tham gia. Dịch vụ đặc biệt này xuất hiện tại Monterrey.
Ông Ernesto Gonzalez, chủ doanh nghiệp cho thuê cabin kính tại Monterrey, tiết lộ lý do ra đời.
Của ý tưởng này là vì con gái ông sinh con vào tháng 6 và ông lo lắng rằng họ hàng và những.
Người thân của mình sẽ không thể đến thăm em bé. Cabin sẽ chạy đến và đỗ xe ở các địa điểm.
Mọi người có thể đi ngang qua. Sau đó những người thân như bố mẹ đỡ đầu, ông bà đến thăm sẽ giữ.
Khoảng cách an toàn và chỉ nhìn qua cửa sổ. Tôi mong muốn dịch bệnh sẽ không ngăn được tình cảm gia đình.
Mọi người đã mong chờ rất lâu để được gặp em bé, mặc dù không được chạm vào em bé.
Nhưng ít nhất họ cũng đã được nhìn thấy em bé trực tiếp chứ không phải qua các cuộc gọi trực tuyến hay.
Qua những bức ảnh. Cabin sẽ được làm sạch và khử khuẩn sau mỗi lần sử dụng. Chi phí để thuê chiếc.
Cabin kính này là 40 đô la Mỹ một giờ. Hiện tổng số ca tử vong vì COVID-19 tại Mexico là 62.076 ca.
Đứng thứ ba trên thế giới sau Mỹ và Brazil. Trong khi đó, tổng số ca nhiễm là 573.
Mexico là một trong 10 nước có tỷ lệ lây nhiễm SARS-CoV-2 cao nhất trên thế giới.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.